Trong các ngày 21 và 24 tháng 4, trên địa bàn các huyện miền núi tỉnh Nghệ An đã liên tiếp xảy ra các trận lốc xoáy, mưa đá, gây thiệt hại nặng nề cho tài sản, hoa màu của nhân dân.
Bị ảnh hưởng về hoa màu nặng nhất là xã biên giới Nhôn Mai của huyện Tương Dương, khi 108 hectare chanh leo đang trong thời kỳ chuẩn bị thu hoạch của bà con dân tộc Mông, Thái, Khơ Mú đã bị gãy đổ, rơi rụng và hư hỏng.
Hiện nay, chính quyền địa phương xã Nhôn Mai, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An đang chỉ đạo nhân dân cố gắng khắc phục hết mức có thể. Tuy nhiên theo ước tính thì trên 30% số diện tích sẽ mất trắng vì không có khả năng phục hồi.